Bộ đôi Thương Tín và nhạc sĩ Tô Hiếu đã cơm không lành, canh không ngọt, với màn đấu tố gay cấn như phim Hàn.
Khi mới đây, Thương Tín lại khiến mạng xã hội xôn xao khi tiết lộ bản thân đang bị người khác lợi dụng.
Trong khi đó, nhạc sĩ Tô Hiếu là người đã cưu mang nam diễn viên Thương Tín, chia sẻ anh hoàn toàn bất ngờ trước những gì nam diễn viên nói về mình.
Những ồn ào xung quanh cuộc sống của Thương Tín chưa có dấu hiệu khép lại.
Khi mới đây nhất, nam diễn viên này bất ngờ có những chia sẻ gây sốc về nhạc sĩ Tô Hiếu.
Cụ thể, Thương Tín vào tối ngày 19 tháng 3 đã gây sốt mạng xã hội trong một clip với nội dung chia sẻ về việc ông đang bị nhạc sĩ Tô Hiếu lợi dụng tên tuổi.
Trong clip này, Thương Tín chia sẻ, Tô Hiếu là một nhạc sĩ kém tên tuổi nên mới lợi dụng chút danh tiếng còn sót lại của ông để quảng bá cho hình ảnh cũng như tên tuổi của mình.
Nghệ sĩ Thương Tín nói, đau nhất là cuối đời vẫn bị lợi dụng.
Nam tài tử thập niên 90 nói trong clip, Tô Hiếu là nhạc sĩ chẳng có tên tuổi gì, cũng không có tác phẩm nào có giá trị để đời.
Vì vậy, Tô Hiếu mới cố tình tỏ ra giúp đỡ tôi để được mọi người biết đến.
Thương Tín cũng tiết lộ với mọi người, ông phải sống trong môi trường khổ sở, dù mang tiếng được nhạc sĩ Tô Hiếu chăm lo cho ăn uống.
Ngoài ra, nam diễn viên còn cho biết, ở tuổi sức khỏe đã yếu.
Mà ông vẫn phải nhận show đi hát, nhưng cuối cùng tiền là nhạc sĩ Tô Hiếu giữ.
Ông muốn ăn một chiếc bánh mì mấy chục ngàn, thế nhưng Tô Hiếu cũng nói không có.
Tôi không hát nổi nữa, nhưng Tô Hiếu vẫn kêu tôi đi hát.
Khán giả cũng biết nên chủ yếu họ muốn gặp tôi là chính, chứ hát hò gì được.
Nhưng điều tôi thấy không đúng nhất là việc Tô Hiếu giữ tiền cát xê của tôi.
Mỗi lần tôi muốn lấy tiền khỏi tài khoản, tôi phải nhờ đi đến ngân hàng cùng với Tô Hiếu.
Khi đó tôi mới được lấy tiền.
Thương Tín nói. Trước khi tố nhạc sĩ Tô Hiếu, Thương Tín đã bị bắt gặp phải ở trong hoàn cảnh sống tồi tàn.
Cụ thể, ông đã bị lộ ảnh sống trong khu xưởng bỏ hoang gây chú ý.
Trong clip, Thương Tín xác nhận đây là chỗ ở hiện tại của mình.
Từ đoạn clip có thể thấy chỗ nam nghệ sĩ được dựng lên khá tạm bợ.
Chỉ có một chiếc giường, cái bàn gỗ và vài vật dụng sinh hoạt đơn sơ.
Tuy nhiên, không gian sinh hoạt ở đây khá bừa bộn.
Giải rác sinh hoạt không được dọn dẹp nhiều ngày, bụi bẩn, song rêu bám đầy tường.
Chia sẻ trên của Thương Tín dù chưa rõ thực hư thế nào.
Thế nhưng ngay lập tức đã làm dậy sóng cộng đồng mạng.
Ngay từ khi sự việc được lan rộng hơn, nhạc sĩ Tô Hiếu đã bày tỏ rất bất ngờ.
Theo đó, nam nhạc sĩ chia sẻ với báo giới rằng thông tin hoàn toàn bịa đặt.
Vị nhạc sĩ đăng tải dòng trạng thái chua chát trên trang mạng xã hội cá nhân.
Cứu vật, vật trả ơn, cứu nhân, nhân trả oán, hết cứu luôn rồi.
Phía dưới bài đăng, đáp lại bình luận của mọi người.
Nhạc sĩ Tô Hiếu xác nhận anh cũng rơi vào tình cảnh như diễn viên Trịnh Kim Chi trước kia.
Người từng đứng ra kêu gọi quyên góp tiền ủng hộ Thương Tín khi anh bị đột quỵ lần đầu tiên.
Và sau đó bị nam nghệ sĩ bất ngờ nghi ngờ và đòi đối chất về số tiền quyên góp được.
Nói thêm về việc này, nhạc sĩ Tô Hiếu mới đây chia sẻ.
Sau khi bị đột quỵ lần đầu tiên và rơi vào cảnh khó khăn.
Thì Thương Tín là người chủ động đến tìm nhờ anh giúp đỡ.
Và anh đã nhận lời vì thương cảm với hoàn cảnh của anh.
Nhạc sĩ cũng cho biết anh không giữ bất cứ số tiền cát xê nào của Thương Tín.
Khi nam nghệ sĩ này đi diễn đều nhận tiền trực tiếp từ bầu show tổ chức.
Thi thoảng có khán giả chuyển tiền vào tài khoản của anh để tặng Thương Tín.
Anh cũng đưa ngay lại cho nam nghệ sĩ.
Và nhắc Thương Tín gọi điện thoại cho họ để cảm ơn và thông báo đã nhận đủ số tiền.
Cũng theo nhạc sĩ Tô Hiếu.
Mỗi khi Thương Tín đi rút tiền tại ngân hàng thì anh luôn đi cùng hỗ trợ.
Vì trước đó Thương Tín từng nhiều lần thao tác sai, chậm và bị nuốt thẻ.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết anh sẵn sàng đối chất với Thương Tín để làm rõ sự việc này.
Tránh hiểu lầm không đáng có.
Hiện Thương Tín chưa đưa ra thêm bất cứ phát ngôn nào xung quanh câu chuyện trên.
Trước đó, nhạc sĩ Tô Hiếu từng ít nhất một lần tuyên bố gạch mặt Thương Tín.
Tô Hiếu từng lên tiếng tuyên bố không muốn dính dáng tới đàn anh.
Thực ra, Tô Hiếu Thương Tín trước đây cũng có nhiều lần xảy ra chuyện rồi.
Tô Hiếu không muốn dính dáng tới Thương Tín để Thương Tín bình an.
Và anh ấy cũng có hướng đi riêng, không dính dáng đến tôi.
Nhưng sau đó, Thương Tín đến thăm Tô Hiếu và mối quan hệ của cả hai nối lại như xưa.
Đầu năm 2021, Thương Tín bị đột quỵ và đưa vào bệnh viện trong tình trạng cấp cứu.
Sau đó, anh được bạn bè, đồng nghiệp và khán giả quyên góp giúp đỡ.
Trước đó, nam tài tử một thời sống thuê trọ tại một xóm lao động ở thành phố Hồ Chí Minh.
Không có công việc ổn định và chật vật.
Kiếm mưu sinh qua ngày và gửi về quê hỗ trợ vợ nuôi con gái nhỏ.
Số tiền gần 1 tỷ đồng quyên góp được.
Sau này Thương Tín chia sẻ, anh đưa một phần để vợ mua đất xây một căn nhà cấp 4 ở quê.
Một phần để mua bảo hiểm cho con gái.
Sau biến cố này, Thương Tín dần hồi phục sức khỏe, nhưng vận động chậm hơn so với trước.
Không còn khả năng làm các công việc lao động chân tay.
Thương cảm với hoàn cảnh của nam nghệ sĩ.
Nhạc sĩ Tô Hiếu, người bạn thân của Thương Tín đã đứng ra giúp đỡ anh.
Sắp xếp lại cuộc sống và tìm một số công việc phù hợp để có thêm thu nhập.
Vị nhạc sĩ này cũng đưa Thương Tín về nhà mình ở cùng một vài người nữa.
Kết nối để Thương Tín có show đi hát đám cưới ở một số tỉnh lân cận.
Tham gia một số dự án phim ngắn phát trên YouTube.
Để có tiền trang trải chi phí sinh hoạt và đỡ đần vợ nuôi cô con gái nhỏ đang học cấp 2.
Đầu tháng 3 năm 2021, mới đây, diễn viên của Biệt động Sài Gòn Thương Tín lại vừa bị đột quỵ lần hai.
Tuy nhiên lần này nhẹ hơn.
Và do anh vẫn dùng thuốc thường xuyên nên không ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe.
Gần đây, do tiến hành sửa nhà nên nhạc sĩ Tô Hiếu để Thương Tín dọn ra ở tạm.
Tại khu xưởng gia đình mình ở ngay cạnh nhà.
Khu xưởng này bỏ không đã lâu, không có đồ đạc gì ngoài chiếc giường sắt.
Bộ bàn ghế và một vài vật dụng cần thiết để phục vụ nhu cầu sinh hoạt hàng ngày của nam diễn viên.
Cách đây vài ngày, một youtuber có tìm đến gặp Thương Tín tại đây.
Và sau đó đăng tải video clip nói về cuộc sống khó khăn, bơ vơ hiện nay của nam nghệ sĩ.
Tại một khu đất trống bị bỏ hoang. Đoạn clip gây xôn xao mạng xã hội.
Khiến nhạc sĩ Tô Hiếu rất bất ngờ và đã phải lên tiếng nói rõ sự việc.
Sau đó, nhạc sĩ Tô Hiếu khẳng định anh vẫn đang đồng hành, hỗ trợ Thương Tín.
Chứ không có chuyện bỏ mặc, không chăm lo cho người bạn của mình.
Trước khi sửa nhà, anh cũng đề nghị nam diễn viên cứ sống trong nhà.
Nhưng do Thương Tín muốn dọn ra khu xưởng ở cho thoáng, thế nên mới để anh ra đó ở tạm.
Sau khi nhà sửa xong, sẽ lại đón Thương Tín về ở.
Trước khi được nhạc sĩ Tô Hiếu đón về cưu mang, Thương Tín từng được một nhà hảo tâm đón về ở cùng.
Trang bị xe máy, tạo điều kiện để làm quen với công việc shipper giao hàng cho khuây khỏa.
Và có nguồn thu nhập chính đáng.
Song làm được một thời gian ngắn, nam nghệ sĩ đã dừng công việc này vì cảm thấy sức khỏe không đảm bảo.
Hồi cuối năm 2021, Thương Tín cũng từng gây bão khi tố Trịnh Kim Chi lợi dụng.
Nhập nhằng chuyện tiền nong từ thiện của mình.
Ông còn đòi sẽ nhờ công an điều tra, làm rõ vụ này.
Để không bị tổn hại danh dự, hình ảnh.
Trịnh Kim Chi đã công bố quá trình kêu gọi quyên góp.
Đồng thời trao trả toàn bộ tiền cho Thương Tín.
Kể từ đó, họ cũng không còn xuất hiện bên cạnh nhau nữa.
Thương Tín sinh năm 1956, được biết đến là một tài tử màn ảnh thập niên 90 với hàng trăm vai diễn.
Trước khi nổi tiếng trên màn ảnh, Thương Tín từng diễn ở đoàn kịch nói Kim Cương.
Và được yêu mến qua các vở Bông hồng cài áo, Vực thẳm chiều cao, Huyền thoại mẹ.
Trên màn ảnh, ông.
Nổi tiếng với vai thiếu tá Lưu Kỳ Vọng trong Ván bài lật ngửa.
Tướng cướp Bạch Hải Đường trong SCB.
Sáu tâm trong biệt động Sài Gòn.
Tám Thương trong chiến trường chia nửa vầng trăng.
Tuy có sự nghiệp rực rỡ nhưng cuối đời, nam nghệ sĩ có cuộc sống khốn khó, bệnh tật.
Thương Tín từng bị hai lần đột quỵ và được đồng nghiệp cũng như khán giả ủng hộ vượt qua cơn nguy khó.